Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa.
Liên bang Myanmar do ngài Mahn Win Thai Khan, Chủ tịch Thượng viện kiêm Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày mười đến ngày 16 tháng 5. Trong các ngày từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 5.
Đoàn đã tham dự hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu, hành động của các nhà lập pháp nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Sáng nay ngày 15 tháng 5, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trước lễ đón chính thức, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Liên bang Myanmar đã đến đặt vòng hoa.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm nhà sàn Bác Hồ. Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Thượng viện Manuel Khanh Than đã tiến hành hội đàm.
Quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Myanmar có bề dày lịch sử.
Myanmar là một trong những quốc gia đầu tiên ở Đông Nam Á thiết lập quan hệ ngoại giao và nhiệt tình ủng hộ Việt Nam trong sự nghiệp kháng chiến, thống nhất đất nước.
Trong thời gian qua, quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Myanmar được củng cố, phát triển tốt đẹp.
Hai nước tiếp tục duy trì quan hệ hợp tác tốt đẹp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt là tại ASEAN, Liên Hợp Quốc và các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Quan hệ giữa hai quốc hội thời gian qua cũng phát triển rất tốt đẹp.
Quốc hội hai nước thường xuyên trao đổi đoàn, trao đổi kinh nghiệm lập pháp, giám sát và các vấn đề liên quan đến chức năng nhiệm vụ của Quốc hội.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị quốc hội hai nước hoạt động tích cực, góp phần làm cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội.